Kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh đã bước vào giai đoạn suy yếu nên trong đêm nay và ngày mai.
Miền Bắc sẽ duy trì chỉ có mưa nhỏ rải rác ở vùng núi.
Nhưng hiện tượng sương mù vẫn xuất hiện nhiều khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp.
Gây khó khăn cho việc lưu thông của người dân trong thời điểm đêm và sáng.
Dự báo nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ phổ biến từ 21 đến 24 độ.
Trời tiếp tục rét về đêm và sáng, lạnh vào ban ngày.
Ở miền Trung, trong đêm nay và ngày mai, gió Đông Bắc có cường độ suy yếu dần.
Vì thế mưa ở Trung Bộ giảm đi, chủ yếu có mưa rào nhẹ rải rác.
Tập trung chính là ở khu vực Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Các khu vực khác chỉ có mưa vài nơi, riêng phía nam khu vực trời nắng.
Nhiệt độ ở Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trong ngày mai và ngày kia tăng nhẹ.
Phổ biến ở mức là 21 hai mươi bốn độ.
Trong khi đó, vùng từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi phổ biến từ 25 đến 27 độ.
Còn từ Bình Định xuống đến Bình Thuận cao hơn.
Giao động từ 28 đến 31 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Xa hơn ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn phổ biến là ít mưa.
Ngày nắng, nhiệt độ tăng dần.
Dự báo ở Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ tăng lên ngưỡng là 27 đến 30 độ.
Còn Nam Bộ từ 31.
Đến 34 độ. Riêng một số nơi tại miền Đông Nam Bộ đạt nắng nóng khi nhiệt độ có thể vượt ngưỡng 34 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Nhiệt độ từ 20 đến 28 độ.
Tại quần đảo Trường Sa cũng có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5, riêng vùng biển phía Tây mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, không mưa, sáng sớm có nơi có sương mù và sương mù nhẹ.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng sớm trời rét, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 17 đến.